Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật ngày 15 tháng 6 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, trưa nay Việt Nam ghi nhận thêm 118 ca mắc COVID-19 trong nước.
Tại Bắc Giang là 69 ca, thành phố Hồ Chí Minh 29 ca, Bắc Ninh 15 ca, Hà Tĩnh 3 ca, Lạng Sơn 1 ca, Hà Nội 1 ca.
Trong đó 111 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Như vậy, tính đến 12 giờ trưa nay, Việt Nam có tổng cộng 9.356 ca ghi nhận trong nước và 1.643 ca nhập cảnh.
Ba tỉnh gồm Yên Bái, Quảng Ngãi, Đồng Nai, Quảng Ninh, Quảng Nam, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Nam Định, Hòa Bình, Tuyên Quang, Sơn La, Ninh Bình, Thanh Hóa, Thái Nguyên, Hưng Yên, Hải Phòng, Tây Ninh, Gia Lai, Bạc Liêu, Điện Biên, Đắk Lắk, Đồng Tháp, Trà Vinh.
Đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới.
Thưa quý vị, sau khi ghi nhận thêm một ca dương tính với SARS-CoV-2, sáng ngày hôm nay 15 tháng 6, Bệnh viện Đa khoa Đức Giang đã thông báo từ 15 đến 20 tháng 6, bệnh viện tạm dừng tiếp nhận bệnh nhân.
Ca dương tính với SARS-CoV-2 này được phát hiện qua việc xét nghiệm sàng lọc do bệnh viện triển khai.
Trường hợp này sinh năm 1992, là nam giới, sinh sống tại N03A, khu đô thị mới Sài Đồng, phường Phúc.
Đồng, quận Long Biên, là nhân viên phòng tài chính kế toán của Bệnh viện Đa khoa Đức Giang.
Ngay sau khi phát hiện ca dương tính này, sáng ngày 15 tháng 6, các cơ quan chức năng khẩn trương tiến hành điều tra, truy vết F1, F2 để khoanh vùng cách ly.
Trước đó, ngày 13 tháng 6, Bệnh viện Đa khoa Đức Giang đã ghi nhận một trường hợp là đội trưởng đội vệ sĩ của bệnh viện dương tính với SARS-CoV-2.
Ngày 14 tháng 6, bệnh viện tiến hành lấy mẫu xét nghiệm tổng thể đối với nhân viên, bệnh nhân, người nhà bệnh nhân.
Phát hiện thêm nhân viên kế toán dương tính với SARS-CoV-2.
Đáng lưu ý, theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, hiện chưa phát hiện mối liên quan lây nhiễm SARS-CoV-2 giữa nhân viên kế toán và đội trưởng đội vệ sĩ của bệnh viện.
Từ 0 giờ ngày hôm nay 15 tháng 6, 38 chốt kiểm soát tại quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức được tháo gỡ sau khi tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn đã cơ bản được kiểm soát tốt.
điều này sẽ giúp cho việc đi lại
Giúp cho việc đi lại của người dân và giao thương qua lại thuận lợi hơn.
Việc gỡ bỏ các chốt kiểm soát cũng góp phần giảm áp lực cho lực lượng công an, dân quân tự vệ, nhân viên y tế và tình nguyện viên.
Những người đã phải chịu nhiều vất vả khó khăn khi làm nhiệm vụ tại các chốt trong 14 ngày qua, đồng thời họ sẽ có thời gian để tập trung cho các nhiệm vụ mới của mình.
Sau 14 ngày giám sát người ra vào, đã có hơn 700.000 lượt người khai báo y tế điện tử tại 38 chốt kiểm soát.
Trong đó phát hiện hơn 7.600 trường hợp có nguy cơ về dịch tễ.
Các chốt kiểm soát đã hạn chế tối đa việc di chuyển của các phương tiện và người ra vào quận, hạn chế lây lan dịch bệnh.
Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Quý, 31 tuổi, ở phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh về tội gây rối trật tự công cộng.
Trước đó khoảng 20 h 10 phút ngày 10 tháng 6, Nguyễn Văn Quý điều khiển xe máy.
Đi qua chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 ở đường Âu Cơ, phường Kinh Bắc.
Tại chốt kiểm soát, tổ công tác tiến hành dừng phương tiện, yêu cầu Quý xuất trình giấy tờ.
Tuy nhiên, Quý không những không chấp hành, ngược lại còn ngang nhiên thách thức, đe dọa đồng chí cán bộ công an làm nhiệm vụ.
Quý liên tiếp lăng mạ xúc phạm tổ công tác và quay ngang xe mô tô không cho các phương tiện khác di chuyển qua chốt kiểm soát.
Cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Bắc Ninh đã khống chế và đưa Quý về cơ quan công an làm việc.
Tại đây, qua kiểm tra nhanh, Nguyễn Văn Quý dương tính với chất ma túy.
Theo tài liệu, Quý là đối tượng nghiện ma túy và đã có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tổ công tác đã đưa đối tượng Nguyễn Văn Quý đi xét nghiệm COVID-19 và cho kết quả dương tính.
Hiện Công an tỉnh Bắc Ninh đang phối hợp với Sở Y tế khám chữa bệnh, điều trị, quản lý Quý nhằm ngăn ngừa hành vi gây rối và khả năng lây lan dịch bệnh.
Thưa quý vị, hôm nay hơn 13.000 thí sinh tại thành phố Đà Nẵng bước vào.
Ngày thi đầu tiên kỳ thi tuyển sinh lớp 10 công lập năm học 2022.
Với công tác chuẩn bị kỹ lưỡng, tình hình an ninh trật tự, an toàn phòng dịch tại tất cả các điểm thi được đảm bảo.
Điểm thi tại trường Trung học phổ thông Phan Châu Trinh.
Tại đây có 816 thí sinh dự thi.
Từ sáng sớm, lực lượng công an, cảnh sát giao thông đã có mặt để phân luồng, tránh gây ùn tắc giao thông.
Đồng thời tuyên truyền, nhắc nhở phụ huynh.
Không tập trung đông, đứng cách cổng trường 50 m nhằm vừa đảm bảo trật tự giao thông, vừa đảm bảo cho công tác phòng chống dịch.
Ngoài ra chúng tôi còn bố trí lực lượng tuần tra kiểm soát để vừa tuyên truyền và xử lý các trường hợp các xe đi vào trung tâm thành phố.
Vi phạm các quyết định của Ủy ban nhân dân thành phố về việc cấm các phương tiện lưu thông trên địa bàn quận để phục vụ cái kỳ thi tuyển sinh lớp 10 trên địa bàn quận.
Cũng như tất cả cán bộ làm nhiệm vụ tại các điểm thi, toàn bộ thí sinh đeo khẩu trang, được sát khuẩn tay, kiểm tra thân nhiệt ngay từ khi vào cổng.
Các em được nhắc nhở để không tụ tập đông trước khi ổn định tại các phòng thi.
Trên các phòng thi thì trước mỗi buổi thi là tổ phục vụ đã tiến hành sát khuẩn các bàn của học sinh, giáo viên và vệ sinh toàn bộ phòng thi.
Đầu mỗi buổi thi là khoảng 6 giờ sáng nay thì mình đã kiểm tra lại các.
cái bàn ghế và cái sát khuẩn ở trên từng phòng.
Nhìn chung là công tác sát khuẩn ổn.
Học sinh thì cũng đã được giáo viên hướng dẫn quy chế cho nên các em cũng vào rất là ổn định, trật tự.
Dạ, em cảm thấy yên tâm bởi vì là em đã học bài sẵn hết ở nhà rồi.
Và em cảm thấy cái công tác phòng chống dịch này rất là tốt.
Trước đó, toàn bộ 13 thí sinh và khoảng 3 cán bộ làm nhiệm vụ tại các điểm thi đã được xét nghiệm Covid-19.
Không ai có kết quả dương tính.
Đến ngày thi chính thức.
Thành phố không có thí sinh thuộc diện F1, F2.
Điểm thi dự kiến bố trí tại trường Võ Chí Công cho nhóm thí sinh này đã không được trưng dụng.
Đà Nẵng tổ chức kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 tại tất cả 31 điểm thi thay vì 32 điểm thi như kế hoạch dự phòng.
Theo số liệu từ Sở Giáo dục và Đào tạo, trong buổi thi đầu tiên sáng ngày 15 tháng 6.
Đối với môn ngữ văn, có 13.179 thí sinh đã tham dự.
Ba thí sinh vắng mặt không lý do.
Một thí sinh đến chậm quá thời gian làm bài.
Một thí sinh vi phạm quy chế thi.
Công tác bảo vệ an ninh trật tự tại các điểm thi được đảm bảo.
Tình hình các điểm thi diễn ra an toàn, nghiêm túc, đúng quy định, không có sự cố bất thường nào xảy ra.
Kỳ thi sẽ diễn ra trong 3 ngày từ 15 đến 17 tháng 6.
Thông tin về vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào khoảng 12 giờ đêm qua.
Tại ngôi nhà ba tầng cũng là phòng trà ca nhạc trên đường Đinh Công Tráng, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Vụ cháy đã khiến cho 6 người tử vong và hiện công an tỉnh Nghệ An đang chỉ đạo các phòng nghiệp vụ liên quan.
Phối hợp với Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an tiến hành các hoạt động khám nghiệm hiện trường.
Điều tra theo quy định của pháp luật để làm rõ nguyên nhân.
Căn nhà bị cháy được xác định là nhà ở vừa kết hợp kinh doanh, được bố trí một tầng hầm và 3 tầng nổi. Trong đó tầng 1 được sử dụng để cho thuê mặt bằng làm phòng trà, đã đóng cửa do dịch Covid-19, một phòng ngủ của nhân viên.
trong đó tầng một được sử dụng để cho thuê mặt bằng làm phòng trà đã đóng cửa do dịch covid mười chín
Số người mình hô hoán.
một phòng ngủ của nhân viên một gara ô tô tầng hai để chống tầng ba có một phòng nghỉ cho thuê
Không biết là bao nhiêu nhưng mà chắc chắn là chỉ nói là có hai mẹ con ở trong nhà.
Thì nói chung là mọi người cũng rất là lo lắng để coi như là đến tính mạng.
Nhưng mà thực sự là đám cháy nó quá mạnh.
Ngay sau khi vụ cháy xảy ra, Công an tỉnh Nghệ An đã huy động 7 xe chữa cháy.
Gần 100 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường, triển khai công tác chữa cháy.
Khi lực lượng chữa cháy đến hiện trường, đám cháy đã phát.
Triển lớn toàn bộ khu vực tầng 1 và đang cháy lan lên các tầng trên.
Khói khí độc bao trùm cả căn nhà.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ nhanh chóng triển khai công tác chữa cháy.
Tiến hành các biện pháp để cứu nạn cứu hộ.
Đồng thời chỉ đạo triển khai phun nước, làm mát, ngăn cháy lan sang các khu vực nhà lân cận.
Đến 0 giờ 40 phút cùng ngày, sau khoảng 20 phút có mặt tại hiện trường, đám cháy đã được khống chế, dập tắt hoàn toàn.
Kiểm tra hiện trường, phát hiện 6 thi thể nạn nhân đã tử vong.
Gồm 4 người trong một gia đình là chồng, vợ và hai con được phát hiện trong phòng ngủ tầng 1.
Hai mẹ con thuê trọ được phát hiện trong phòng tầng 3.
Hiện cơ quan công an đang xác định danh tính các nạn nhân. Cái khó khăn nhất là.
đồng thời chỉ đạo triển khai phun nước làm mát ngăn cháy lan sang các khu vực nhà lân cận

hiện cơ quan công an đang tiến hành các hoạt động khám hiện hiện trường điều tra ràng rõ nguồn lân của cục cháy
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Thúy Nga, sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại số 40 Cầu Đất.
Phường Cầu Đất, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng về tội chống người thi hành công vụ.
Còn về tội gây dối trật tự công cộng, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Hoàng Anh, sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại 4/132 Vạn.
Phường Thượng Lý, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Ngô Văn Việt sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại tổ 5 phường Hòa Nghĩa, quận Dương Kinh.
Thành phố Hải Phòng phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Cũng về tội gây dối trật tự công cộng.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.